Xin kính chào quý vị, tôi là Nga Vũ, người dẫn chương trình của kênh YouTube Báo Sức khỏe và Đời sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế.
Các bạn còn chần chừ gì nữa? Hãy cùng Nga Vũ theo dõi những tin tức mới nhất về diễn biến dịch bệnh đáng chú ý trong 24 giờ qua.
Trưa ngày 9 tháng 9, Hà Nội ghi nhận thêm 32 ca dương tính mới, đều đã được cách ly.
Thống kê từ 6 giờ đến 12 giờ trưa nay, trên địa bàn thành phố tiếp tục ghi nhận thêm 32 ca dương tính mới với SARS-CoV-2.
Đều thuộc chùm F1 của các trường hợp ho sốt cộng đồng và đã được cách ly từ trước, 5 ca tại khu phong tỏa, 27 ca tại khu cách ly.
Các quận huyện ghi nhận số ca mắc mới là Thanh Xuân 20, Thanh Trì 4, Đống Đa 3, Hai Bà Trưng 3, Hoàng Mai.
Như vậy, tính đến thời điểm này, số ca ghi nhận trong ngày trên địa bàn thành phố là 35.
Hai ca bệnh tại quận Hoàng Mai, bao gồm hai bệnh nhân nữ sinh năm 1987 và 2020, lô F tổ 10 Hoàng Liệt, đều là F1 của PTP.
Tiếp xúc lần cuối ngày 7 tháng 9 đã được cách ly tập trung. Ngày 8 tháng 9, các bệnh nhân xuất hiện sốt, mệt mỏi, được lấy mẫu xét nghiệm, kết quả dương tính.
Ba ca bệnh tại quận Hai Bà Trưng, bao gồm hai ca bệnh đều là nữ, sinh năm 2011 và 1950, đều ở E1 Tây Kết, Bạch Đằng.
Là F1 của NTN được chuyển cách ly tập trung từ ngày 4 tháng 9 và xét nghiệm một lần âm tính.
Ngày mùng 7 đến mùng 8 tháng 9 xuất hiện triệu chứng, được lấy mẫu xét nghiệm, kết quả dương tính.
Một ca bệnh là nam, sinh năm 2001 tại 22/8 Hòa Bình 2, Minh Khai, Hai Bà Trưng.
Bệnh nhân là F1 đã được chuyển cách ly tập trung từ ngày 25 tháng 8 và xét nghiệm hai lần âm tính.
Ngày 8 tháng 9, bệnh nhân được lấy mẫu xét nghiệm lần 3, kết quả dương tính.
Tiếp đến là 3 ca bệnh tại quận Đống Đa, gồm hai bệnh nhân nữ sinh năm 2012 và.
Một nghìn chín trăm bảy mươi sáu, một bệnh nhân nam sinh năm 1997 đều ở 88 Trần Quý Cáp, Văn Chương, Đống Đa.
Các bệnh nhân là người sống trong khu vực phong tỏa từ ngày 18 tháng 8, đã được lấy mẫu 5 lần âm tính.
Ngày mùng 7 đến mùng 8 tháng 9, các bệnh nhân xuất hiện triệu chứng xuất hiện chảy nước mũi, đau đầu.
Được lấy mẫu xét nghiệm lần thứ 6, kết quả dương tính.
Ca bệnh tại huyện Thanh Trì.
Bao gồm 3 ca bệnh là các đối tượng đã được cách ly tập trung từ trước.
Gồm hai nam sinh năm 1989 và 1957 và một nữ sinh năm 2019 đều ở C5X55 Ngũ Hiệp.
Các bệnh nhân là F1 của BTH được cách ly tập trung từ ngày 27 tháng 8 và xét nghiệm 4 lần âm tính.
Ngày mùng 7 đến mùng 8 tháng 9, các bệnh nhân xuất hiện triệu chứng của bệnh.
Được lấy mẫu xét nghiệm cho kết quả dương tính.
Một ca bệnh là nam giới sinh năm 1940.
Tại tổ dân phố số 2 Thanh Liệt.
Bệnh nhân là người sống trong khu vực phong tỏa từ ngày 3 tháng 9.
Được xét nghiệm hai lần âm tính vào mùng 3 và mùng 6 tháng 9.
Đến ngày bảy tháng 9, bệnh nhân xuất hiện triệu chứng.
Được lấy mẫu xét nghiệm cho kết quả dương tính.
Ca bệnh tại quận Thanh Xuân, Thanh Xuân Trung 16 ca, Nhân Chính 1 ca và Thanh Xuân Nam 3 ca.
Một ca bệnh tại Quan Nhân Nhân Chính là nam giới.
Sinh năm 2011, là F1, được lấy mẫu xét nghiệm ngày 8 tháng 9, kết quả dương tính.
Ba ca bệnh tại phường Thanh Xuân Nam.
Một bệnh nhân nữ sinh năm 1974, địa chỉ P214 H9 là F1.
Tiếp xúc lần cuối với F ngày 28 tháng 8.
Được xét nghiệm hai lần âm tính và chuyển cách ly tập trung từ ngày 3 tháng 9.
Ngày 4 tháng 9, bệnh nhân có các biểu hiện ngạt mũi, đau đầu, sốt nhẹ.
Ngày 8 tháng 9 được lấy mẫu lần 4, kết quả dương tính.
Một bệnh nhân nữ sinh năm 2014, địa chỉ P112H8 là F1.
Đã được chuyển cách ly tập trung ngày 3 tháng 9 với hai lần xét nghiệm âm tính.
Ngày 8 tháng 9, bệnh nhân được lấy mẫu xét nghiệm lần 3 cho kết quả dương tính.
Một bệnh nhân nữ sinh năm 1992, địa chỉ 17/477 Nguyễn Trãi.
Bệnh nhân sống trong khu vực phong tỏa từ ngày 1 tháng 9, xét nghiệm lần 1 âm tính.
Ngày 8 tháng 9, bệnh nhân mất khứu giác được lấy mẫu xét nghiệm cho kết quả dương tính.
Sáu ca bệnh tại phường Thanh Xuân Trung gồm 8 bệnh nhân nam và 8 bệnh nhân nữ.
Là những người sống trong khu vực phong tỏa hoặc được xác định là F1 đã được xét nghiệm nhiều lần âm tính.
Tất cả những người này đã được chuyển cách ly tập trung.
Ngày 8 tháng 9 xuất hiện triệu chứng của bệnh hoặc được lấy mẫu xét nghiệm định kỳ cho kết quả dương tính.
Như vậy, tính từ ngày 29 tháng 4 đến nay, trên địa bàn thành phố đã ghi nhận 3.695 ca dương tính với SARS-CoV-2.
Trong số đó, ghi nhận tổng cộng ngoài cộng đồng 1.578 ca, số mắc là đối tượng đã được cách ly là 2.117 ca. Vâng, cảm ơn quý vị khán giả đã dành thời gian theo dõi, ủng hộ báo Sức khỏe và Đời sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế trong thời gian qua. Chúng tôi sẽ tiếp tục gửi tới quý vị những tin.

Hãy bật chuông, ấn nút like để không bỏ lỡ những thông tin nóng nhất. Còn bây giờ xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại ở những video tiếp theo.